Thưa quý vị, trong tuần qua thì cuộc bầu cử giữa nhiệm kỳ tại Mỹ là sự kiện được cả thế giới theo dõi và trông đợi kết quả.
Mặc dù không thu hút được nhiều sự quan tâm như cuộc bầu cử tổng thống.
Nhưng các cuộc bầu cử giữa nhiệm kỳ tại Mỹ lại có ý nghĩa hết sức quan trọng.
Vì đây là cơ hội để cử tri thể hiện tiếng nói của mình và thay đổi cán cân quyền lực tại Quốc hội.
Cuộc bầu cử năm nay diễn ra trong bối cảnh nước Mỹ đang phải đối mặt với tình trạng lạm phát cao.
Sự chia rẽ về các vấn đề nóng như quyền phá thai và quyền kiểm soát súng đạn.
Lần này sẽ có nhiều tác động rõ ràng đến các vấn đề đối nội và đối ngoại của nước Mỹ trong thời gian 2 năm tới.
Cũng như là một phép thử đối với chính quyền đương nhiệm của Tổng thống Joe Biden.
Mặc dù cuộc bầu cử giữa nhiệm kỳ tại Mỹ đã kết thúc được 4 ngày.
Tuy nhiên, kết quả chính thức của cuộc bầu cử này hiện vẫn còn là một ẩn số đối với tất cả các cử tri Mỹ.
Hiện tại, cả hai đảng Dân Chủ và Cộng Hòa hiện đang bám đuổi sít sao và giằng co từng lá phiếu.
Đặc biệt là tại các bang chiến địa.
Với việc thượng nghị sĩ Mark Kelly của Đảng Dân Chủ vừa giành chiến thắng tại bang Arizona.
Cuộc đua vào lưỡng viện Quốc hội Mỹ lại càng trở nên nóng hơn bao giờ hết khi hai đảng giành được số phiếu ngang nhau, 49 phiếu.
Việc đảng nào giành được quyền lãnh đạo Thượng viện sẽ phụ thuộc vào kết quả bầu cử giữa kỳ tại hai bang Georgia và Nevada.
Dự kiến, vòng bầu cử thứ hai của các ứng cử viên thượng nghị sĩ ở bang Georgia vào ngày 6 tháng 12 mới diễn ra.
Tuy nhiên, lợi thế đang nghiêng về phía Đảng Dân Chủ.
Vì nếu hai đảng cùng giành được 50 phiếu, Đảng Dân Chủ nghiễm nhiên kiểm soát Thượng viện với lá phiếu của Phó Tổng thống Kamala Harris.
Còn trong cuộc đua tại Hạ viện, mỗi đảng cần 218 trên 435 ghế để giành thế đa số.
Tính đến thời điểm hiện tại, Đảng Cộng Hòa vẫn đang giành lợi thế hơn.
Song, hiện hàng chục nghìn phiếu bầu vẫn đang được kiểm đếm.
Các cuộc đua ở những khu vực bầu cử quan trọng vẫn bám đuổi sít sao.
Chúng tôi nhận thấy số lượng bỏ phiếu sớm cao hơn trong đảng Dân Chủ.
Và số phiếu bầu cùng ngày trong đảng Cộng hòa nhiều hơn.
Vì vậy, nếu bạn đang nhìn vào những con số ban đầu về số phiếu đã được bầu cho các thành viên của Đảng Dân Chủ.
Bạn có thể quá phấn khích rằng tỷ lệ cử tri đi bầu cao hơn so với Đảng Cộng Hòa.
Nhưng điều quan trọng cần lưu ý là Đảng Cộng Hòa có nhiều khả năng đi bỏ phiếu vào ngày bầu cử hơn là bỏ phiếu sớm hoặc gửi thư trong lá phiếu của họ.
Nếu chỉ là cuộc trưng cầu ý dân về Đảng Dân Chủ, đó là một chuyện.
Nhưng đây là tìm ra người đại diện.
Trong quốc hội và cử tri không thể lựa chọn những người có vấn đề về đạo đức, tư cách hoặc không hiểu rõ nhu cầu của họ.
Tôi nghĩ là nhiều cử tri đã đưa ra lựa chọn có tính toán.
Cuộc bầu cử năm nay diễn ra trong bối cảnh nước Mỹ đang phải đối mặt với tình trạng lạm phát cao.
Sự chia rẽ về các vấn đề nóng như quyền phá thai và quyền kiểm soát súng đạn.
Chính vì vậy, kết quả của cuộc bầu cử lần này sẽ có tác động mạnh mẽ đến nền kinh tế và xã hội Mỹ.
Cho dù đảng nào giành chiến thắng.
Bên cạnh đó, việc Đảng Dân Chủ có giành được quyền kiểm soát lưỡng viện Quốc hội Mỹ hay không.
Cũng sẽ tạo ra nhiều tác động đến các chính sách đối ngoại của chính quyền Mỹ hiện nay.
Từ đó ảnh hưởng tới các vấn đề toàn cầu.